Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Lợi dụng chức vụ quyền hạn, Đào Minh Tiến, sinh năm 1979, trú xã Khánh Hải, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, nguyên là kế toán Ủy ban nhân dân xã Khánh Hải, huyện Trần Văn Thời, đã tham ô chiếm đoạt gần 600 triệu đồng. Đối tượng vừa bị phòng cảnh
Theo kết luận của các cơ quan chức năng, giai đoạn 2017 và 2018, Đào Minh Tiến đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, quản lý nguồn thu, đã không nộp kho bạc, không lập chứng từ kế toán, không mở sổ kế toán theo dõi, không báo cáo tài chính và không đưa vào quyết toán, chiếm đoạt số tiền gần 590 triệu đồng từ nguồn thu do các ấp thu và nộp để sử dụng cá nhân.
Sau khi thực hiện lệnh bắt, lực lượng làm nhiệm vụ đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc của Tiến.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép, Vì Thị Tiến, sinh năm 1980, chú xã Triềng Khong, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La khởi tố bắt tạm giam.
Từ tháng 2 năm 2019, Vì Thị Tiến đã tuyên truyền và rủ 19 người sang Trung Quốc làm thuê.
Khi đi không cần đem theo giấy tờ gì vì phải vượt biên trái phép qua đường tiểu ngạch thuộc tỉnh Lạng Sơn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép vì thị tiến sinh năm hai nghìn mười chín chú xá triển khong huyện sơn la khởi tố bắt tạm giam
Một khâu sản xuất và được trả khoảng 10 triệu đồng tiền Việt Nam một tháng. Riêng đối với Tiến, do đưa người sang được trả thêm khoảng 5 triệu đồng.
Trên 300 bao thuốc lá ngoại nhập lậu vừa bị Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Định tạm giữ để xử lý.
Trước đó, đội quản lý thị trường số 5 phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh Kim Tường ở huyện Tây Sơn.
Phát hiện lô hàng có 305 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu các loại, loại bao 20 điếu.
Toàn bộ lô hàng này không có hóa đơn chứng từ, không có tem thuốc lá và được cất giấu, ngụy trang rất tinh vi trong các thùng chứa đựng nước yến.
Chiều ngày hôm qua và ngày hôm nay, tổ 304 Tổng cục Quản lý Thị trường phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Kiểm tra đồng loạt nhiều cơ sở in ấn và các điểm kinh doanh sách lớn tại Hà Nội, bước đầu nhận định có nhiều sai phạm.
Tại một cơ sở thuộc địa bàn Thịnh Liệt, Hoàng Mai, Hà Nội, đoàn kiểm tra phát hiện một lượng lớn sách giáo khoa.
Sách tham khảo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đại diện nhà xuất bản Giáo dục đã có mặt tại hiện trường, xác nhận có nhiều đầu sách của nhà xuất bản này bị làm giả một cách tinh vi.
Trong đó, các đối tượng thậm chí còn làm giả cả tem chống giả để đánh lừa người tiêu dùng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.